Cô đỡ thôn bản.
Những người góp phần thay đổi hành vi, nâng cao chất lượng sức khỏe sinh sản cho phụ nữ dân tộc thiểu số.
Tại các thôn, bản, nơi vùng sâu, vùng xa.
Nhưng đằng sau những kết quả tích cực đó, mấy ai biết được sự vất vả, khó nhọc mà đội ngũ cô đỡ thôn bản luôn phải đối đầu.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Sức khỏe và Cuộc sống để hiểu thêm về những câu đỡ thôn bản này.
Có gần 20 năm làm cô đỡ tại xã Tà Phìn, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Những năm đầu là làm việc theo nhiệt huyết bản thân và tìm hiểu, đúc kết kinh nghiệm.
Mãi đến năm 2010, khi tỉnh mở khóa đào tạo cô đỡ thôn bản.
Chị Lý Thị Tòng, 46 tuổi, dân tộc Giao, mới được tham gia học hành bài bản để về phục vụ chị em phụ nữ trong xã.
Đã quen với việc đến từng nhà để cân.
Trẻ, chăm sóc sức khỏe người già, vận động bà con sinh đẻ có kế hoạch, tiêm chủng, khám thai định kỳ, kiểm tra tình hình vệ sinh, dịch bệnh, tổ chức các buổi truyền thông.
Chị cũng không nhớ nổi mình đã đỡ được bao nhiêu ca mẹ tròn con vuông.
Nhưng điều chị trăn trở nhất là mình tuổi cao cộng với việc không biết chữ nên việc học tập lý thuyết là vô cùng khó khăn.
Mà người dân nhà ta có nhiều người nhà ta không quan tâm.
Nhà ta cứ kể là hồi xưa các bà cụ đẻ thì đẻ dơ thôi, thì không cần cứ thế mà đẻ dơ.
Thì tôi thấy tôi đẻ rất là khổ, thì tôi rất là quý mến với các bà con hàng xóm.
Thì đứa nào đâu đẻ thì tôi cũng vào tham gia đỡ đẻ, thì được qua trường qua lớp, chỉ mỗi tội là biết chữ ít thôi.
Nhưng mà tay nghề của tôi thì rất là cao, thì cũng đỡ được rất là nhiều.
Và lúc mà bắt đầu làm không có tiền lương đâu, đi học xong về đến bây giờ.
Thì mấy năm trước chỉ được 50.000 một tháng thôi ạ.
Và từ năm ngoái thì người ta cho 200.000 một tháng.
Nhưng mà hết năng thì nhà ta mới thanh toán một cột là được 2,4 triệu.
Và năm 2016 đến bây giờ vẫn chưa có đường nào.
Nhà nghèo, từ nhỏ mình không được đi học.
Lớn thì bố mẹ gả chồng.
Nhà chồng cũng nghèo.
Bố mẹ cũng.
bố mẹ gả chồng cũng nghèo
bố mẹ cũng mất rồi
Năm tuổi thì cũng có ba đứa con.
Nhưng vẫn chưa có con trai.
Nên không biết chồng có bắt đẻ nữa không.
Ba lần mình đẻ đều gọi đến chị Tòng giúp đến nhà đỡ cho.
Chị Tòng đỡ tốt.
Mình và con đều khỏe.
Nên rất yên tâm và biết ơn chị ấy.
Cũng như chị Lý Thị Tòng.
Cô đỡ Thảo Thị Xe.
Dân tộc Hơ Mông.
Trú tại xã Phú Cáo, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Đã có gần 6 năm.
Theo nghề cô đỡ.
Chị được người dân rất quý trọng.
Ngày ngày, chị không chỉ đi từng ngõ.
Gõ từng nhà.
Ra từng đối tượng để tuyên truyền.
Vận động, hướng dẫn và hỗ trợ người dân.
Cách chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Đỡ đẻ cho đồng bào mình.
Mà chị còn tình nguyện nhận thêm công việc phiên dịch viên.
Cho những cán bộ.
Ở trạm y tế từ vùng xuôi.
Lên vùng cao công tác.
Có thôn là.
Khó chư là xa nhất là đi 12 cây ạ.
Rất nhiều ca đã đi.
Vào đêm hôm.
Mùa đông thì 1 giờ 2 giờ là phải đi đỡ đẻ.
Cái đường thì rất là khó khăn.
Toàn là đá thôi.
Và cái thôn đấy thì gần biên giới.
Cho nên là rất là sợ.
Cho nên là phải gọi chồng đi theo.
Và đỡ đẻ ở tại nhà.
Qua các đợt đánh giá.
Giám sát của các dự án.
cũng như là giám sát của các dự án
Trung tâm chúng tôi đi.
Thì thấy là các em.
Các cái hoạt động mà cô đỡ thôn bản.
Tham gia cho trạm y tế xã.
Thì đều ví dụ như là.
Cái tỷ lệ khám bà mẹ có thai.
Được khám thai đầy đủ 3 lần.
Hay cái công tác quản lý thai nghén.
Của các trạm y tế mà có cô đỡ thôn bản.
Hoặc là các cái thôn có cô đỡ thôn bản.
Thì đều là so sánh.
Thì đều là có tác dụng là tốt hơn.
Là đối với những cái trạm.
Mà cái thôn bản không có cô đỡ thôn bản hoạt động.
Và ngoài ra.
Thì các em.
Những các em ở gần, ví dụ như.
Ở cái xã Phố Cáo của huyện Đồng Văn.
Chúng tôi mới đi giám sát.
Thì các em bây giờ các bà mẹ đến trạm y tế xã.
Để đẻ rồi thế nhưng mà.
Do là cán bộ y tế xã là không biết tiếng.
Nên là thường cũng phải gọi các em ra.
Để đứng để hỗ trợ.
Hỗ trợ các em trong cái việc là.
Nói, tư vấn, vân vân.
Ở trạm y tế xã.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng phụ nữ sinh.
Hoặc buộc phải sinh con tại nhà.
Ở một số vùng khó khăn.
Là do nghèo đói, giao thông đi lại khó khăn.
Thiếu thông tin liên lạc.
Khó tiếp cận dịch vụ y tế.
Đó là chưa kể đến tập tục sinh đẻ tại nhà.
Hoặc chỉ cho người nhà.
Người cùng dòng tộc đỡ đẻ.
Do đó, trong thời gian qua.
Sự góp mặt của cô đỡ thôn bản.
Đã giúp chất lượng chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Cho phụ nữ và trẻ em các bản xa.
Có sự thay đổi lớn.
Nếu được đào tạo theo tiêu chuẩn quốc tế.
Và làm việc trong hệ thống y tế hoàn thiện.
Đội ngũ này có thể cung cấp.
Dịch vụ công tác chăm sóc y tế cần thiết.
Cho bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Đồng thời giảm tới 2 phần 3.
Số ca tử vong bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Thời lượng mà 18 tháng.
Đào tạo được.
Mười mấy cô đỡ thôn bản.
Với chúng tôi thì.
Quãng thời gian rất là dài.
Khi đào tạo với cái chuyên môn.
Các cô cũng về có thể làm trực tiếp.
Vận động và khám trực tiếp.
Phát hiện ra những cái nguy cơ.
Của các chị em phụ nữ trong thôn.
Vì lý do là.
Không thể nào bố trí được cái việc phù hợp.
Các khu nghỉ.
Bản thân chúng tôi cũng rất là tiếc.
Cũng muốn là có những cái độ cho các cô ấy.
Trở lại để làm.
Công việc của mình.
Lực lượng y tế thôn bản của mình.
Chủ yếu là nam giới.
Khi mà tiếp xúc với phụ nữ.
Người ta rất ngại.
Nói chung là nhiều phụ nữ.
Khi người ta có thai.
Là người ta xấu hổ.
Người ta không cho mình biết.
Truyền thống chủ yếu đẻ tại nhà.
Thế nên là người ta cũng không muốn là.
Cho người ngoài vào đỡ đẻ.
Nếu mà không có cái.
Cô đỡ thôn bản ấy.
Cơ đỡ thân bản là của chúng ta là người phụ nữ.
Thì nó tiếp xúc với lại người dân là chị em.
Nó sẽ dễ tiếp cận hơn.
Và dễ nói chuyện hơn.
Tỷ lệ tử vong bà mẹ.
Tử vong sơ sinh.
Ở 62 huyện nghèo.
Khu vực miền núi.
Vùng khó khăn.
Cao gấp 3 đến 4 lần.
So với số liệu chung của quốc gia.
Tình trạng sinh đẻ tại nhà.
Không được cán bộ y tế đã qua đào tạo hỗ trợ.
Còn khá phổ biến.
Ở nhiều vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng sâu vùng xa.
Trong khi đó.
Thực trạng công tác hộ sinh ở Việt Nam.
Vẫn còn nhiều khó khăn.
Khi còn 5% trạm y tế xã.
Tương đương với 517 xã.
Ở vùng sâu, vùng xa.
Chưa có hộ sinh.
Theo thống kê của Bộ Y tế.
Hiện nay trên toàn quốc.
Lực lượng hộ sinh chưa đủ.
Và phân bố không đồng đều.
Theo dân số và vùng miền.
Tuy nhiên, thực tế mới chỉ có gần 1.000.

Được đào tạo.
Trong khi nhu cầu thực tế lên đến 12.000 người. Hệ thống cô đỡ thôn bản của chúng tôi hiện nay cũng đã làm rất tốt cái hệ thống này. Ví dụ như là các anh chị tuyên truyền vận động.
Đến khám thai, quản lý thai và đặc biệt họ cũng phát hiện được những cái nguy cơ người phụ nữ khi mang thai bị mắc những nguy cơ và cũng đã chuyển tuyến lên và cũng đã hỗ trợ những người mẹ.
Đẻ tại nhà.
Không kịp đến cơ sở y tế.
Thì tôi nghĩ là cái hoạt động mà cái nhân rộng.
Mô hình mà đào tạo cô đỡ thôn bản này.
Nếu được ưu tiên cho những xã vùng.
Thôn vùng sâu vùng xa.
Thì rất là tốt.
Và cái nhu cầu.
Theo đăng ký chúng tôi rà soát.
Nhu cầu đến năm 2014.
Thì chúng tôi xác định nhu cầu.
Vẫn còn 700 thôn bản.
Có nhu cầu muốn được.
Đào tạo nhân viên cô đỡ thôn bản.
Nhưng hiện tại thì chúng ta mới chỉ.
Tạo được có 7 6 cô.
Một báo cáo về tình trạng hộ sinh thế giới.
Do Quỹ dân số Liên Hợp Quốc.
Và Bộ Y tế vừa công bố cho thấy.
Việt Nam là một trong 73 quốc gia.
Thiếu hụt trầm trọng lực lượng hộ sinh.
Nhất là ở các vùng sâu vùng xa.
Nếu được đào tạo.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Và làm việc trong hệ thống y tế hoàn thiện.
Đội ngũ hộ sinh có thể cung cấp.
Đến 87% dịch vụ công tác.
Chăm sóc y tế cần thiết.
Cho bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Đồng thời giảm tới.
Hai phần ba số ca tử vong bà mẹ.
Và trẻ sơ sinh.
Trước thực trạng đó.
Vừa qua, Bộ Y tế phối hợp Bộ Nội vụ.
Đã có thông tư quy định tiêu chuẩn.
Chức năng, nhiệm vụ của nhân viên y tế thôn bản.
Chính thức đưa cô đỡ thôn bản.
Là một chức danh trong hệ thống y tế Việt Nam.
Với những xã, thôn.
Chưa có y tế thôn bản.
Thì các cô đỡ được hưởng mức phụ cấp.
Theo khu vực.
Làm việc với khối lượng công việc khá nặng.
Và mất rất nhiều thời gian.
Nhưng thu nhập của nhân viên y tế thôn bản.
Do còn phải phụ thuộc vào ngân sách của địa phương được phê duyệt.
Trong những năm qua.
Được sự hỗ trợ kinh phí từ nhiều nguồn.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức.
Đào tạo được 74 cô đỡ thôn bản.
Tuy nhiên cho đến hiện nay thì.
Mới chỉ còn 26 cô đỡ thôn bản hoạt động.
Cô thì đã bỏ việc.
Chúng tôi nghĩ là.
Trong cái nhiều nguyên nhân.
Các cô bỏ việc.
Có một nguyên nhân là do cái.
Với các cô thấp.
Được chi trả 5.000 đồng một tháng.

Từ dự án chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Thuộc chương trình mục tiêu quốc gia.
Thì chỉ phụ cấp.
Của các cô.
Theo cái quyết định 75 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì cũng chưa được thực hiện.
Tại tỉnh Lào Cai.
Thì Hà Giang vừa qua cũng được thực hiện thí điểm.
Một trong mấy tỉnh.
Đào tạo cái mô hình cô đỡ thôn bản.
Thế thì cô đỡ thôn bản.
Hiện nay đã được Bộ Y tế công nhận là một trong.
Chức danh là y tế thôn bản rồi.
Thế tuy nhiên thì cô đỡ thôn bản.
Thì họ lại được đào tạo chuyên sâu hơn.
Về chăm sóc sức khỏe sinh sản thôi.
Thế còn các cái lĩnh vực khác thì họ cũng chưa được tập huấn nhiều.
Thế thì thực hiện cái chương trình này.
Thì tỉnh Hà Giang cũng đã cơ bản là.
Tổ chức triển khai lồng ghép họ.
Vào cái hoạt động y tế thôn bản.
Tại các địa phương.
Thế thì riêng cô đỡ thôn bản thì cũng chỉ là.
Một số cái vùng cao và với đồng bào dân tộc.
Đặc biệt như là dân tộc Mông.
Thì cô đỡ thôn bản hiện nay cũng rất có hiệu quả.
Bởi vì người Mông người ta có cái phong tục.
Tập quán riêng trong cái việc sức khỏe sinh sản.
Vì vậy là nếu nói về sức khỏe sinh sản.
Đối với người Mông thì cô đỡ thôn bản.
Cũng đang là hoạt động tốt.
Tuy nhiên cái khó nhất hiện nay là chưa có điều kiện.
Để bố trí hết cái cô đỡ thôn bản đã được đào tạo.
Vào cái chức danh y tế thôn bản.
Theo cái quy định thông tư 07.
Các hành lang pháp lý đối với nghề hộ sinh chưa đầy đủ.
Còn chưa có quy định rõ ràng.
Trong việc bảo đảm để người hộ sinh.
Có thể làm chủ và được giao quyền tự chủ.
Trong việc vận hành các mô hình chăm sóc.
Do hộ sinh thực hiện.
Và các can thiệp kỹ thuật.
Sử dụng thuốc nhằm cứu sống bà mẹ.
Và trẻ sơ sinh.
Để khắc phục tình trạng trên.
Thời gian tới, Bộ Y tế sẽ xem xét.
Và nỗ lực sử dụng các nguồn lực.
Và năng lực của hệ thống y tế quốc gia.
Nhằm nâng cao hơn nữa tầm quan trọng.
Của nghề hộ sinh.
Cải thiện chất lượng chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Cái khó khăn nhất hiện nay.
Là khó khăn ngân sách.
Để chi phí cho cái lực lượng cô đỡ thôn bản.
Thế nhưng mà trước mắt thì.
Tỉnh cũng đang nghiên cứu làm sao.
Phải xây dựng cái đề án để.
Trình Hội đồng nhân tỉnh phê duyệt trong giai đoạn tiếp theo.
Đề nghị với Chính phủ.
Bộ Y tế có cái kế hoạch.
Làm sao để tiếp tục hỗ trợ cho Hà Giang.
Nói riêng cũng như các tỉnh như.
Như miền núi phía Bắc.
Tỉnh đặc biệt khó khăn như thế này.
Để chúng ta có cái lực lượng cô đỡ thôn bản.
Hoạt động nó có hiệu quả.
Thời gian qua.
Đội ngũ cô đỡ thôn bản đã áp dụng những kiến thức được học.
Thông qua ngôn ngữ của dân tộc mình.
Góp phần quan trọng vào việc giảm.
Tai biến sản khoa, giảm tử vong mẹ.
Và tử vong sơ sinh trong thôn bản.
Do công việc đặc thù ngày càng khó khăn.
Không được hỗ trợ kịp thời.
Khiến nhiều người chán nản.
Dẫn đến bỏ việc.
Nếu không có chính sách động viên kịp thời.
Đội ngũ này sẽ dần rơi rụng.
Theo thời gian.
Và đó sẽ là điều không thể tránh khỏi.